Bộ Tài chính đã tổ chức họp báo chuyên đề về kết quả thoái vốn cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước 6 tháng đầu năm 2019.
Và nội dung cơ bản về chuyển đơn vị sự nghiệp công lập thành công ty cổ phần.
Lũy kế đến hết quý 2 năm 2019 mới có 35 trên 127 doanh nghiệp cổ phần hóa.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, thoái vốn gần 2.100 tỷ đồng, thu về hơn 3.800 tỷ đồng.
Lũy kế đến hết quý 2, thoái hơn 24.100 tỷ đồng, thu về gần 170.000 tỷ đồng.
Như vậy tiến độ cổ phần hóa thoái vốn còn chậm trễ.
Chính phủ đã yêu cầu các bộ ngành liên quan cần tiếp tục hoàn thiện các văn bản pháp luật liên quan.
Để kịp thời hướng dẫn, tháo gỡ khó khăn vướng mắc cho công tác cổ phần hóa, thoái vốn.
Đồng thời xác định trách nhiệm cá nhân của lãnh đạo các doanh nghiệp đối với những trường hợp chậm trễ cổ phần hóa.
Thoái vốn và trì hoãn niêm yết trên sản chứng khoán để có biện pháp xử lý.
Nhân dịp này, Bộ Tài chính cũng thông báo về dự thảo nghị định chuyển đơn vị sự nghiệp công lập thành công ty cổ phần nhằm giải quyết một số vướng mắc của quyết định số 22 của Chính phủ trong quá trình chuyển đổi nêu trên.